Công an huyện Eka của tỉnh Đắk Lắc vừa bắt tạm giam Hoàng Công Ý, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3.
Và Vương Thế Cao, trạm phó trạm số 5 thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô của tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi nhận hối lộ để lâm tặc vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso, tỉnh Đắk Lắc phá rừng.
Ý được Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Eso phân công làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân tổ chức.
Xâm hại đến rừng tại các tiểu khu 623, 630 và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Với huyện Sông Hình của tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, lợi dụng việc được phân công làm tổ trưởng trong hai đợt tổ chức truy quét.
Ý đã thỏa thuận cho nhóm của Lê Mô Y Cung, tức Ma Khanh, chú tại tỉnh Phú Yên, đi vào khu Easo.
Khai thác gỗ căm xe với tổng số tiền là 35 triệu đồng.
Sau đó Ý đã đưa cho Cao 4 triệu đồng.
Nhóm của Ma Khanh gồm hàng chục người đã vào rừng khai thác gỗ trái phép với quy mô lớn.
Vận chuyển chót lọt về bán hàng trăm triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Tại khu vực cửa hàng xăng dầu số 79 thuộc địa phận thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Tùng, trú tại thôn Yến Đô.
Xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 3 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho Hoàng Đình Thanh.
Chú thôn Trâm Nhị, xã Vân Du, huyện Yên Thi, tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tùng và Thanh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, say rượu cố ý gây sự dùng dao hủy hoại tài sản của chính em ruột mình.
Thậm chí là khi được lực lượng công an xã ngăn cản.
Thì đối tượng đã dùng dao tấn công tổ công tác, hậu quả là khiến một đồng chí bị thương nặng.
Đây là vụ việc vừa xảy ra tại xã Phú Vinh, huyện Tân Lạc của tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng trong vụ việc này là Đinh Công Quê, sinh năm 1980.
Trú tại xóm Thỏi Láo, xã Phú Vinh.
Do xảy ra mâu thuẫn gia đình, đối tượng đã dùng dao hủy hoại tài sản của chính nhà em trai ruột.
Khoảng 20 giờ 20 phút và nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Bản thân tôi cũng cùng đồng chí Trần Trung Dũng, Phó trưởng công an xã.
Đồng chí Bùi Văn Đức đến hiện trường.
Khi đến hiện trường thì gặp đối tượng đang rất hung hãn.
Và dùng dao chém nhiều phát về phía đồng chí Dũng.
Tôi thấy thế thì cũng lao vào để khống chế đối tượng.
Và đối tượng dùng con dao đấy và cũng chém nhiều nhát về phía tôi.
Và chống cái mũ bảo hiểm.
Và sau đó thì đối tượng dùng dao đuổi chỗ đồng chí công an viên của xóm Đông.
Là chạy và chém.
Mà.
Nhiều nhát vào xe đồng chí đấy.
Xong rồi là lấy xe đồng chí của đồng chí công an viên Xóm Đung.
Là phóng về phía Phú Cường.
Thì tôi đã điện báo lãnh đạo công an huyện.
Lãnh đạo công an huyện đã cử các đội chức năng và phối hợp với công an xã Phú Cường.
Chặn bắt đối tượng.
Nhận định đối tượng trong vụ việc hết sức manh động, liều lĩnh.
Công an xã Phú Vinh đã phối hợp với quần chúng nhân dân và công an xã Phú Cương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ truy đuổi, bắt khẩn cấp đối tượng.
Đồng thời đưa các đồng chí bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Đối tượng quê này thì thường xuyên uống rượu.
Chung là cũng không có công ăn việc làm ổn định gì cả.
Khi mà uống rượu thì sẽ nảy sinh một số cái vấn đề.
Nên là dẫn đến cái vụ việc hôm vừa rồi.
Khi mà có sự báo của hộ gia đình ấy.
Thì lực lượng công an xã cũng rất là nhanh nhẹn và kịp thời.
Vào để can thiệp cái vụ này.
Hiện là trong.
Việc giải quyết thì cũng có công an bị của xã bị thương.
Và phải đi nằm viện.
Chúng tôi cũng rất là ghi nhận cái sự cố gắng.
Phải có sự vào cuộc rất là nhanh nhẹn của lực lượng công an xã.
Công an huyện Tân Lạc cũng đã triển khai.
Bố trí lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh của công an xã.
Đến nay thì công tác phòng ngừa tội phạm.
Được triển khai thực hiện rất là đạt hiệu quả.
Từ những các vụ việc nhỏ thì lực lượng công an chính quy.
cũng có thể đạt hiệu quả
Hành nắm bắt cũng như xử lý kịp thời.
Trước tinh thần dũng cảm, quyết tâm vây bắt tội phạm.
Của lực lượng công an xã Phú Vinh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình đã xuống động viên thăm hỏi.
Các đồng chí công an xã đang bị thương phải điều trị.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành.
Củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi vi phạm của đối tượng.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Sẽ là những tin về an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 20 tháng 12, đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Phối hợp với Công an tp Hcm, biên phòng, đội kiểm soát.
Chống buôn lậu ma túy, Tổng cục Hải quan đã phát hiện.
Bắt giữ một xe tải chở 50 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm kiểm tra, chiếc xe tải chở hàng hóa.
Khi đến khu vực cổng chợ đầu mối Bình Điền.
Giáp ranh khu vực huyện Bình Chánh và quận 8 tp hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong những thùng kim loại đựng lươn.
Có cất dấu 50 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang bằng các gói trà.
Ba người trên xe đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định các đối tượng nhập ma túy từ biên giới Campuchia.
Về Việt Nam, sau đó đưa về chợ để che mắt cơ quan chức năng.
Hình thức vận chuyển ma túy lần này được đánh giá là thủ đoạn mới.
Của các băng tội phạm. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng ngày 20 tháng 12, người dân phát hiện một người đàn ông.
Nằm chết trước cổng ra số 3 bến xe miền Tây.
Tại phường An Lạc, quận Bình Tân, tp hcm.
Hiện công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an địa phương nhanh chóng có mặt.
Bảo vệ hiện trường, phối hợp công an quận Bình Tân làm rõ vụ việc.
Qua khám nghiệm trên người nạn nhân có một số giấy tờ và giấy chứng minh.
Mang tên Nguyễn Đình Quý, 65 tuổi, quê Thanh Hóa, hiện ngụ tại phường 5.
Quận Phú Nhuận, tp Hcm. Cũng theo người dân, những ngày gần đây.
Thường thấy người đàn ông lui tới khu vực này và ngồi nói chuyện.
Với nhóm khoảng ba người nam sinh sống lang thang tại khu vực bến xe.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ 11 đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Sáng ngày 19 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy.
Công an huyện Hàm Tân tiến hành bắt quả tang vụ đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà tại bãi đất trống thuộc thôn Phò Trì.
Xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ hành chính đối với 11 đối tượng tham gia.
Thu giữ 6 con gà trống, hơn 12 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo luật định.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 đối tượng vì hành vi tổ chức và tham gia đánh bạc.
Cụ thể, Nguyễn Thiện Tâm, 33 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Bị bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Võ Thị Phượng 38 tuổi, Nguyễn Văn Tú 43 tuổi, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra hành vi đánh bạc.
Ngoài ra 6 đối tượng Nguyễn Hoàng Sơn 47 tuổi, Nguyễn Anh Tuấn 27 tuổi.
Cả hai trú tỉnh Đồng Nai, Cao Văn Khoa, 37 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu.
Trịnh Y Khoa, 28 tuổi, quê tỉnh Cà Mau và Trương Văn Nhớ, 32 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long.
Cũng bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 9 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện và bắt quả tang chín đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại phòng trọ của Tâm ở ấp chợ xã Phước Thiện, huyện Nhân Trạch.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Thiện Tâm.
Cho mượn địa điểm và thu tiền sâu. Anh Tuấn là em ruột của Tâm, có nhiệm vụ cảnh giới.
Nếu tổ chức trót lọt, Tâm sẽ trả tiền cho Tuấn từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều.
Văn khai đứng ra làm cái mỗi ván con bạc đặt cược số tiền từ 100.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng thì bị bắt.
Ngày 20 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu hàng quán.
Tại 6 phường có nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19 cao và áp dụng các biện pháp khẩn cấp.
Trong phòng chống dịch, trong đó thì có việc là ngưng phục vụ rượu bia tại chỗ.
Tại các nhà hàng quán ăn.
Theo đó, với 6 phường thuộc cấp độ 3 dịch Covid 19, phường 2, phường 8, phường 12, 13, 14.
mười ba mười bốn và mười năm ủy ban nhân dân quận mười đã yêu cầu áp dụng ngay các tiền pháp
theo quy định của nghị quyết một trăm hai mươi bốn
Như ngừng phục vụ rượu bia và hạn chế một số hoạt động.
Đối với 8 phường còn lại đang ở cấp độ 1 và 2, các hoạt động vẫn được tổ chức bình thường.
Nhưng địa phương phải theo dõi sát diễn biến dịch.
Ủy ban nhân dân quận 10 thống kê, quận có hơn 7.500 người thuộc nhóm nguy cơ mắc Covid 19.
Qua xét nghiệm tầm soát, có 88 ca mắc Covid 19 mới được phát hiện.
Chiếm đa số trường hợp F trên địa bàn trong tuần qua.
Việc tăng cấp độ dịch Covid 19 của quận đến từ lý do chủ yếu là tăng cường tầm soát.
Nhóm nguy cơ cao, không phải sự lây lan do tiếp xúc, giao lưu qua lại trong cộng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật trong việc sản xuất.
Kinh doanh bộ trang thiết bị y tế chẩn đoán in vitro xét nghiệm virus sars cov hai.
Hay còn gọi tắt là kit xét nghiệm covid mười chín xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày 10 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp 16 địa điểm.
Tại 8 địa phương gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Thừa Thiên Huế, Bình Dương, Long An.
Cần Thơ, Nghệ An và triệu tập ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á.
Bán kit xét nghiệm covid mười chín cho CDC Hải Dương thông qua năm hợp đồng với tổng giá trị.
Tỷ đồng. Phan Quốc Việt là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện pháp luật.
Đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng cho Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương, số tiền gần 30 tỷ đồng. Ngày
Tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo, thủ quỹ công ty Việt Á, cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
4. Phan Tôn Noel Thảo, trợ lý tài chính công ty Việt Á.
Trần Thị Hồng, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á. 6.
Phạm Duy Tuyến, Giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường, nguyên kế toán trưởng CDC Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên nhiều tài sản.
Sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á trị giá trên 320 tỷ đồng.
100.000 usd, 20 bất động sản trên địa bàn tp hcm, Hà Nội và các địa phương khác.
Bất động sản của Phạm Duy Tuyến.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân.
Đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi.
Ra soát, kê biên tài sản của các đối tượng để bảo đảm thu hồi cho nhà nước.
Thưa quý vị, phiên tòa vẫn đang tiếp tục diễn ra và chúng tôi sẽ liên tục cập nhật thông tin.
Về diễn biến phiên xét xử trong các bản tin tiếp theo.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa qua đã liên tiếp khám phá ra hai vụ buôn bán hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu. Đây là kết quả những ngày đầu thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an quận Hai Bà Trưng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ phát hiện đối tượng Vũ Đức Hiền.
Sinh năm 1959 tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, có hành vi vận chuyển thùng cắt tông chứa thuốc lá nhập lậu.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trong thùng có chứa 800 bao thuốc lá điếu.
Do nước ngoài sản xuất. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp.
Đối với Trương Thị Tuyết sinh năm 1970 tại địa chỉ số 2 ngách 28/66 Tứ Liên.
Phường Yên Phụ, quận Tây Hồ và tại số 17 ngõ 310 Nghi Tàm.
Kết quả khám xét thu giữ tổng số 11.030 bao điếu thuốc lá nhập lậu.
Trước đó, vào ngày 17 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an quận Hai Bà Trưng cũng đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội tiến hành kiểm tra hành chính.
Phát hiện thu giữ 4.670 bao thuốc lá điếu nghi nhập lậu tại địa chỉ 31 Trần Thủ Độ.
Phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện hàng chục phách gỗ chua không rõ nguồn gốc.
Đang được vận chuyển đến một cơ sở xưởng gỗ trên địa bàn để tiêu thụ.
Vụ việc được phát hiện khi lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô tải do Võ Văn Nam điều khiển.
Chở 14 phách gỗ chua với khối lượng là gần 3 mét khối.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số gỗ này.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục phát hiện tại xưởng cưa của ông Nguyễn Hai.
Đang tàng trữ 11 phách gỗ chua trái phép có khối lượng gần 2 mét khối.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Và bàn giao tăng vật, phương tiện cho hạt kiểm lâm huyện Quảng Điền để xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa triệt phá thành công chuyên án.
Mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trung Dũng và Trương Thị Hương.
Cùng chú tại phố Hưng Phúc, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình, thu giữ một lượng lớn các loại ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 1.053 gam ma túy đá và một.
Viên ma túy tổng hợp, xe ô tô, các công cụ phương tiện phục vụ cho việc bán trái phép chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên Dũng mua của một đối tượng ở thành phố Hà Nội.
Với giá là 250 triệu đồng về cất giấu chia nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện ma túy kiếm lời.
Được biết, Phạm Trung Dũng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
công an tỉnh cà mau
Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Châu Thành Nhân, sinh năm 1962.
Trú tại phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Huỳnh Châu có trụ sở tại địa chỉ trên.
Vì có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án khu nhà ở liên kế.
Thuộc tổ hợp thương mại Cửu Long, phường 5, thành phố Cà Mau.
Theo đó, khu nhà ở liên kế thuộc Tổ hợp Thương mại Cửu Long do Tổng công ty Phân bón và Hóa chất Dầu khí.
Gọi tắt là PVFCCo làm chủ đầu tư.
Mùng 5 tháng 7 năm 2016, PVFCCo ký thỏa thuận hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Huỳnh Châu do Châu Thành Nhân làm giám đốc để chuyển mục đích sử dụng đất của dự án.
Lợi dụng thỏa thuận hợp tác với PVFCCo, Châu Thành Nhân đã có hành vi gian dối.
Tự nhận là chủ đầu tư dự án.
Thực hiện phân lô bán nền bằng hình thức lập hợp đồng góp vốn, hợp đồng mua bán và nhận đặt cọc.
Chiếm đoạt số tiền gần 49,5 tỷ đồng của 43 trường hợp người dân.
Công an tỉnh Cà Mau khuyến cáo người dân ai là bị hại trong vụ việc trên.
Hãy đến trình báo với cơ quan công an để đảm bảo quyền lợi.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Huyền Trang cùng chú tại tỉnh Hà Nam.
Và Nguyễn Thị Thảo, chú tại huyện Thạch Thành, Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi chứa mại dâm và môi giới mại dâm.
Công an Hà Nam đã phát hiện bắt quả tang bốn đôi nam nữ đang mua bán dâm tại nhà nghỉ 69.
Thuộc địa phận tổ 4, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Cơ quan công an đã bắt người khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn về hành vi chứa mại dâm.
Nguyễn Huyền Trang và Nguyễn Thị Thảo về hành vi môi giới mại dâm.
Khám xét nơi ở và nơi thực hiện hành vi bán dâm của các đối tượng.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều bao cao su, giấy tờ, sổ sách.
và các tài liệu liên quan đến hành vi môi giới mại dâm.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng Lê Văn Trường.
Sinh năm 1999, trú tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Thanh Hóa thu giữ 65 viên thuốc lắc và 55 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
có trọng lượng gần 50 g cùng nhiều tăng vật khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ thêm hai gói ma túy đá.
Có trọng lượng gần 40 gram được cất giấu kỹ trên mái nhà.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Trường khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng không quen biết về chia ra bán lẻ.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Văn Chiến về hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 h 45 phút ngày 14 tháng 12.
Võ Văn Chiến cầm dao đến số nhà 854 đường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Yêu cầu chị Trần Thị Trúc Mai đưa chìa khóa xe máy.
Trong lúc chị Mai còn lưỡng lự, Chiến đã dùng dao khống chế.
Buộc chị Mai phải đưa chìa khóa xe rồi nổ máy rời khỏi hiện trường.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Đã khẩn trương xác minh, truy tìm theo hướng đối tượng tẩu thoát.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Khi đang lẩn trốn cách hiện trường vụ cướp khoảng 200 mét.
Bước đầu Chiến khai nhận đi cướp là do nghiện ma túy.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, lực lượng công an không quản những vất vả.
Hiểm nguy, dốc toàn lực để ngăn chặn, đẩy lùi dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, như vô cảm trước sự hy sinh đó, không ít người đã có những hành vi.
Cản trở, chống đối, thậm chí còn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch, phản ánh tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Tân và Nhớ cùng một số thanh niên tổ chức ăn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở thì lớn tiếng thách thức.
Nhớ đã chạy vào bếp lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích.
Còn Tân dùng gậy đập trúng bụng anh Vĩ.
Còn đây là hai đối tượng Phùng Duy Huy và Mai Văn Hiện.
Trước đó, Huy điều khiển xe máy xin qua chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hiện điều khiển xe ô tô.
Tải đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác đồng ý.
Một lúc sau, Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt.
Nẹt bô khiêu khích, thách thức lực lượng trực tại chốt và lớn tiếng chửi bới.
Xúc phạm đến các thành viên tổ công tác.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Hành động liều lĩnh manh động và xem thường pháp luật của Huy và Hiện.
Vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tuyên phạt từ 12 đến 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ. Đơn vị đã thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện.
Đúng quy tắc ứng xử đối với trong khi giải quyết công việc.
Và thực hiện đúng điều lệnh Công an Nhân dân.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền.
Để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch.
Những trường hợp chống người thi hành công vụ.
Chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Để hạn chế hành vi chống người thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.